Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế của đất nước, vì vậy cũng thu hút các thế lực thù địch và tội phạm ẩn náu vào hoạt động.
Nhưng với tinh thần kiên quyết đẩy lùi tội phạm, thành phố đã huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Để đập tan các âm mưu của các thế lực thù địch chống phá đảng, chính quyền dưới các chiêu bài, diễn biến hòa bình.
Công an thành phố đã cùng với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp đẩy mạnh phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Từ các phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở đã giúp cho lực lượng công an nắm chắc địa bàn và chuyển hóa hàng nghìn tụ điểm phức tạp về ma túy. Nói đến quận 8 là có nói đến cái hẻm 1678 này là đa số là người dân ở thành phố là biết về cái này là tụ điểm về ma túy phức tạp. Thì tập trung trong các cao điểm thì chúng tôi đã kết hợp với các ban đội cũng như các phòng ban ở công an thành phố là kiên quyết đấu tranh và bắt trên dưới cũng khoảng 20 đối tượng.
Trong khi nhiều người dân chỉ sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook với mục đích trò chuyện và trao đổi một số thông tin đơn thuần.
Nhưng ở thành phố, người dân và công an còn sử dụng mạng xã hội như một công cụ để phòng chống và tố giác tội phạm.
Cũng từ nguồn tin do người dân cung cấp, hàng năm công an đã điều tra và khám phá thành công hàng trăm vụ án. Qua cái công tác đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp tuyên truyền như vậy thì trong năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019 thì nhân dân đã cung cấp hàng chục ngàn nguồn tin, trong đó trên 50% cái nguồn tin có giá trị. Đây là một cái kết quả nỗ lực của các lực lượng công an thành phố, trong đó.
Của nhân dân trong cái phát huy vai trò làm chủ, tự chủ trong cái đấu tranh phòng chống tội phạm. Nhờ triển khai đồng bộ các giải pháp kết hợp phòng ngừa với trấn áp tội phạm.
Đồng thời huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, nên số vụ phạm pháp hình sự từng bước đã được kéo giảm.